Thông tin từ buổi họp báo sáng ngày hôm nay do Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an tổ chức cho biết.
Đơn vị này đã phối hợp với Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF và Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip và máy đọc mã QR để kiểm soát thông tin công dân.
Tiêm chủng, xét nghiệm để vào sân vận động Mỹ Đình với trận đấu Việt Nam Ả Rập Xê Út.
Sẽ được diễn ra vào ngày mai 16 tháng 11.
Đơn vị này cũng thông tin đề nghị người dân cần chuẩn bị đủ các điều kiện để vào sân.
Tránh trường hợp là thiếu giấy tờ cần thiết dẫn tới tình trạng là phải đứng ngoài.
Như là trận bóng đá diễn ra vào ngày 11 tháng 11 trước đó.
Theo Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, tại trận Việt Nam Nhật Bản diễn ra vào ngày 11 tháng 11 vừa qua.
Thông qua việc sử dụng thiết bị máy quét mã QR trên căn cước công dân gắn chip.
Đã tiến hành kiểm soát trên 6.000 khán giả.
Trong đó có gần 3.200 người.
Sử dụng căn cước công dân đã tích hợp thông tin hai mũi tiêm và giấy xét nghiệm covid mười chín.
Có gần 1.700 người sử dụng căn cước công dân có tích hợp một mũi tiêm vaccine và có giấy xét nghiệm.
Với tốc độ quét QR hiển thị thông tin chỉ mất 3 giây.
Và việc sử dụng căn cước công dân gắn chip đã thay thế cho nhiều loại giấy tờ.
Sau khi mà phối hợp cùng với Liên đoàn bóng đá Việt Nam để ứng dụng tích hợp vào trên thẻ căn cước công dân.
Thì bây giờ tất cả những người dân mà nếu đã có dữ liệu.
Ở trên hệ thống sử dụng thẻ căn cước công dân.
Thì khi sử dụng thẻ căn cước công dân.
Bạn sẽ thay thế cho việc xuất trình hai loại giấy tờ khác.
Đó là một là sử dụng thẻ căn cước công dân quét để xác thực thông tin của người dân là cái đầu tiên.
Cái thứ hai là xác thực thông tin tiêm chủng hai mũi.
Và cái thứ ba nữa là cái xét nghiệm trong vòng 72 giờ.
Thì ba nội dung này là ba nội dung mà sẽ được tích hợp.
Để tạo thuận lợi cho người dân trong quá trình kiểm soát ra vào sân.
Bên cạnh đó, để vào sân, người dân cũng có thể sử dụng ứng dụng VNeID.
Cũng đã được tích hợp các thông tin về mũi tiêm, giấy xét nghiệm và thông tin kê khai di chuyển nội địa.
Đại diện Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư cho biết, hiện nay các ứng dụng đã có sự liên thông.
Và hiện nay là đã tích hợp mã QR code của PC Covid cũng như là VNeID chung.
Tức là gì? Khi các bạn sử dụng mã để quét thì các bạn có thể là sử dụng mã PC Covid để quét cho sử dụng phần mềm VNeID và ngược lại.
Thì cái việc này đã đảm bảo được cho cái quá trình thực hiện được nhanh chóng, thuận tiện và chính xác.
Để đảm bảo quyền lợi vào sân xem trận đấu vào ngày mai, ngày 16 tháng 11.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư khuyến cáo người dân để được vào sân phải mang 4 loại giấy tờ gồm.
Giấy tờ chứng minh nhân dân, vé xem bóng đá, thông tin tiêm chủng hai mũi vaccine.
Giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính có giá trị trong vòng 72 giờ.
Trong đó, lưu ý người dân cần chủ động xét nghiệm, không để các đối tượng có cơ hội trục lợi, mua bán giấy test nhanh.
Tới đây, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư và Liên đoàn bóng đá Việt Nam sẽ nghiên cứu.
Tích hợp thêm thông tin vé vào sân lên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Phục vụ việc kiểm soát thủ tục, đảm bảo an ninh và phòng chống dịch bệnh.